hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé

Tình hình. Theo tìm hiểu, sự việc xảy ra vào sáng mùng 3 tháng 9 tại khu C, bệnh viện dã chiến số 1, cơ sở 2. Họ là những bệnh nhân COVID-19 được chuyển từ thị xã Tân Uyên về đây điều trị vào tối ngày mùng 2 tháng 9. Do sự phối hợp trong ban điều hành bệnh viện còn chậm nên chưa kịp chuẩn bị đồ ăn sáng cho bệnh nhân. Trong lúc đói, họ có những hành động không kiểm soát. Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương cho biết, khi nhận được thông tin đã yêu cầu các đơn vị chấn chỉnh. Đến tối mùng 3 tháng 9, tình hình tại bệnh viện dã chiến số 1, cơ sở 2 đã ổn định. Lực lượng công an cũng được tăng cường bảo vệ trật tự và.
Đảm bảo đầy đủ suất ăn cho F0. Bệnh viện dã chiến số 1 cơ sở 2 với quy mô 12.000 giường dùng để điều trị F0 không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Ban điều hành của bệnh viện có lãnh đạo công an tỉnh, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, Sở Y tế lo vấn đề an ninh trật tự, hậu cần và điều trị.